Số 2 nên ở Cát Hải và Hòn Dấu của Hải Phòng đã quan trắc được gió mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11. Ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Nghệ An tiếp tục có mưa to đến rất to. Vào hồi 7 giờ ngày 4 tháng 7, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 20,7 độ Vĩ Bắc, 106 độ Kinh Đông, ngay trên đất liền các tỉnh đồng bằng Bắc Bộ. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 7.
Ban kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 7 khoảng 30 km tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Trong 6 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 10 km.
Đi sâu vào đất liền và suy yếu dần thành một vùng áp thấp trên khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Ở khu vực Vịnh Bắc Bộ bao gồm các huyện đảo Bạch Long Vĩ, Cô Tô, Cát Hải, Vân Đồn.
Trong sáng nay còn có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, biển động mạnh.
Trên đất liền các tỉnh đồng bằng Bắc Bộ có gió mạnh cấp 5, vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới đi qua mạnh cấp 6, giật cấp 7.
Cấp độ rủi ro thiên tai do bão cấp 3.
Trong ngày hôm nay, ở Thanh Hóa và khu vực Tây Bắc Nghệ An có mưa rất to.
Lượng mưa phổ biến từ 40 đến 80 mm trong vòng 12 giờ, có nơi trên 100 mm trong vòng 12 giờ.
Từ đêm nay mưa sẽ giảm.
Trong ngày và đêm nay, ở các tỉnh Hòa Bình, Sơn La.
Khu vực Đồng bằng Bắc Bộ và Đông Bắc có mưa to đến rất to.
Lượng mưa phổ biến từ 50 đến 150 mm trong vòng 24 giờ, có nơi trên 150 mm trong vòng 24 giờ.
Vùng núi Bắc Bộ có mưa to, lượng mưa phổ biến từ 50 đến 100 mm trong vòng 24 giờ.
Có nơi trên 150 mm trong vòng 24 giờ.
Trên các sông suối khu vực Bắc Bộ sẽ xuất hiện một đợt lũ với biên độ lũ lên từ 2 đến 3 mét.
Trên thượng nguồn sông Mã của Thanh Hóa và sông Cả của Nghệ An.
Biên độ lũ lên từ 2 đến 5 mét.
Mực nước đỉnh lũ trên các sông còn dưới báo động 1.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt ở vùng trũng ở các tỉnh vùng núi phía Bắc.
Đặc biệt là các tỉnh Lai Châu, Sơn La, Hòa Bình, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Tuyên Quang, Thanh Hóa và Nghệ An.
Cần chú ý theo dõi thông tin cảnh báo lũ quét, sạt lở đất chi tiết đến cấp huyện trong các bản tin nhanh.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do lũ, lũ quét, sạt lở đất cấp 1.
Bão số 2 đã đổ bộ vào bờ và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Tuy nhiên thì hoàn lưu của bão gây mưa cục bộ và diễn biến phức tạp trong những ngày tới.
Về thiệt hại ban đầu, theo thông tin từ Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thanh Hóa.
Thì mưa lớn đã làm sạt lở đường khiến hai người chết và ba người bị thương.
Khoảng 3 giờ 10 phút sáng nay đã xảy ra một vụ sạt lở mặt đường 513 tại đầu cầu Yên Hòa thuộc địa phận xã Hải Hà.
Huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa, khiến hai người chết và ba người bị thương.
Tại thời điểm xảy ra vụ sạt lở đường, có 5 người đi trên 3 xe máy.
Khi đi đến đầu cầu Yên Hòa thì bất ngờ bị sạt đường và bị đất đá vùi lấp.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh.
Đã điều động lực lượng và phương tiện nhanh chóng đến hiện trường tìm kiếm nạn nhân.
Sau nhiều nỗ lực tìm kiếm, lực lượng chức năng đã cứu được ba nạn nhân bị thương.
và đưa đến bệnh viện điều trị.
Đến 7 giờ sáng cùng ngày, hai nạn nhân còn lại được phát hiện đã tử vong do bị khối lượng lớn đất đá đè lên.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ đã đưa được hai thi thể nạn nhân ra ngoài và bàn giao cho gia đình mai táng.
Trong khi đó, theo báo cáo của lực lượng biên phòng tỉnh Quảng Ninh.
Vào hồi 15 h chiều ngày hôm qua, tại vụng Bùi Thuốc Lá, xã Đông Xá, huyện Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh.
Do sông lớn.
Do sóng lớn thì có 6 ngư dân nuôi trồng thủy sản đã bị mắc kẹt trên một tàu vỏ xi măng không vào bờ được.
Ngay sau đó, lực lượng bộ đội biên phòng của tỉnh Quảng Ninh đã phối hợp với lực lượng chức năng ở địa phương.
Đưa những người này vào bờ an toàn.
Trong đất liền ở các địa phương ven biển thì có mưa và gió nhẹ.
Mọi hoạt động của người dân thì vẫn diễn ra bình thường.
Còn tại thành phố Hải Phòng, lực lượng công an vẫn đang tích cực triển khai các biện pháp ứng phó.
Giúp người dân khắc phục hậu quả sau bão.
Phóng viên Nguyễn Vũ của chúng tôi thông tin chi tiết từ hiện trường. Vâng, xin chào trường quay, xin chào quý vị và các bạn. Hiện nay cơn bão.
Tuy nhiên là tại những khu vực vùng biển, đặc biệt là những khu vực như là biển của Hải Phòng, khu vực biển Đồ Sơn thì vẫn còn những cơn gió rất là mạnh kèm theo những cơn mưa nhỏ. Tuy nhiên là theo quan sát của chúng tôi thì đã có rất đông đảo du khách cũng như là người dân tập trung đến những cái khu vực ven biển như thế này để xem bão và cũng là xem những cơn sóng lớn tiềm ẩn tai nạn rất là cao. Và chính vì vậy thì lực lượng công an luôn phải túc trực tại những khu vực này.
Đặc biệt là để kiểm soát cũng như hướng dẫn người dân tránh để những tai nạn không đáng có.
Và đều hiểu rõ hơn về công tác ứng trực trước, trong và sau cơn bão tại quận Đồ Sơn.
Ngay bây giờ thì chúng tôi sẽ có một cuộc trao đổi với cả Thượng tá Nguyễn Xuân Đài, Phó trưởng công an quận Đồ Sơn ạ.
Dạ vâng, thưa đồng chí là đồng chí cho biết được là công tác ứng trực của lực lượng công an trong cơn bão số 2 này như thế nào?
Thực hiện công điện của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn của quận ấy.
Công an quận đã xây dựng phương án để triển khai đến các lực lượng.
Chúng tôi đã bố trí là trực 100% quân số trong 2 ngày, mùng 3 và mùng 4 tháng 7.
Và đã phân công 58 đồng chí là tăng cường cho các đơn vị địa bàn.
Phân công là tăng cường cho 4 7 công an phường và 3 cái tuyến đê biển quan trọng.
Tuyến đê biển 1, khu du lịch, khu du lịch 2 và tổ chức 3 cái chốt để phân luồng giao thông.
Đồng thời là cũng tuyên truyền vận động nhân dân.
Không có vì hiếu kỳ mà ra để xem sóng biển sẽ dẫn đến nguy hiểm.
Dạ vâng, thưa đồng chí là xin đồng chí cho biết được là theo đánh giá ban đầu thì cái thiệt hại của cơn bão này có lớn?
Cơn bão số 2 thì đổ bộ trực tiếp vào các cái vùng biển Đồ Sơn nhưng mà thiệt hại thì cũng không lớn lắm.
Chủ yếu là đến giờ phút này theo thống kê thì chủ yếu là cây đổ.
Còn là nhà cửa và các công trình thì cũng không bị thiệt hại gì nào.
Nhưng mà cây đổ cũng tương đối nhiều, ảnh hưởng đến giao thông.
Có những đoạn là cũng đã phải phân luồng phân tuyến.
Dạ vâng, thưa đồng chí thì theo quan sát chúng tôi thì ở trên đường rất là nhiều đông cây đổ rất là nhiều.
Thì vậy thì lực lượng công an sẽ có biện pháp tuyên truyền như thế nào để người dân cũng như là tổ chức giao thông lại để cho người dân đi lại có thể dễ dàng hơn ạ?
Cái này thì đã ở trong cái nhận định của chúng tôi.
Tức là khi mà xảy ra bão thì sẽ có cây đổ hoặc là các công trình sẽ bị ảnh hưởng.
Cho nên là chúng tôi trong cái phương án phân công đã có phân công nhiệm vụ là lực lượng.
Chức năng sẽ phân luồng giao thông khi mà có cái tình huống là cây đổ đường tắc.
Thế và thứ hai nữa là phân công lực lượng để tuyên truyền vận động nhân dân không ra các khu vực nguy hiểm để mà xem bão để dẫn đến là nguy hiểm.
Vâng, thưa đồng chí, vậy thì sau cơn bão thì chúng sẽ có những cái biện pháp hỗ trợ nào giúp người dân ổn định lại cuộc sống sớm hơn?
Vâng, báo cáo này chúng tôi sẽ tăng cường tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương là tuyên truyền cho nhân dân khắc phục những cái thiệt hại của cơn bão.
Và đồng thời là cũng tham mưu để đề xuất với lại cấp trên để gia cố sửa chữa lại những cái khu vực.
Mà do bão thiệt hại.
Báo cáo với đồng chí là có những khu vực như hiện tại chúng ta đang đứng ở đây là do từ cơn bão số 10 năm 2017 là rất nhiều cái đoạn đê kè biển đã bị sóng đánh vỡ.
Nhưng mà đến nay là vẫn chưa khắc phục được.
Cho nên là cái này cũng rất là ảnh hưởng đến cái việc sinh hoạt của nhân dân.
Cho đến thời điểm hiện tại thì bão số 2 tuy đã suy yếu nhưng mà các khu vực vùng biển gió còn rất mạnh.
Chính vì vậy là khuyến cáo người dân cũng như du khách du lịch tại các vùng biển.
Tại các tỉnh.
Mà có cơn bão đi vào thì là tuyệt đối tuân thủ theo cái sự hướng dẫn của các lực lượng chức năng.
Để tránh những rủi ro không đáng có và để thiệt hại đến tính mạng và tài sản.
Vâng, xin được cảm ơn phóng viên Nguyễn Vũ về những thông tin vừa rồi.
Chuyển sang những tin tức về an ninh trật tự.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa ban hành cáo trạng lần hai.
Truy tố 12 bị can trong vụ án buôn bán thuốc ung thư giả.
Xảy ra tại công ty cổ phần Vn Phạc Ma.
Các bị can cùng bị truy tố về tội buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
Theo cáo trạng, Nguyễn Minh Hùng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Kiêm tổng giám đốc VN Phạc Ma, Võ Mạnh Cường, giám đốc công ty trách nhiệm.
Hữu hạn Thương mại Hàng hải Quốc tế H và C và 10 bị can liên quan.
Đã làm giả tài liệu hợp đồng con dấu, rồi đề nghị Cục Quản lý Dược Bộ Y tế.
Cấp phép nhập khẩu 9.300 hộp thuốc chữa ung thư H Capita 500 mg.
Số thuốc này nhập khẩu vào Việt Nam nhưng chưa kịp tiêu thụ.
Thì đã bị cơ quan chức năng phát hiện.
Theo kết luận giám định của Bộ Y tế, lô thuốc nói trên chứa 97% hoạt chất.
Capecitabin là thuốc không rõ nguồn gốc, kém chất lượng.
Không được sử dụng làm thuốc chữa bệnh cho người.
Ngoài ra, cơ quan tố tụng cũng làm rõ lô thuốc trị giá hơn 5,3 tỷ đồng.
Song bị nâng khống thành hơn 12 tỷ đồng.
Số tiền tranh lệch hơn 6,8 tỷ đồng được các bị can thu lợi bất chính.
Cùng với nội dung truy tố 12 bị can trong vụ án.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao yêu cầu cơ quan điều tra tiếp tục xử lý các hành vi khác.
Của công ty cổ phần VN Phạc Ma cùng những người có liên quan.
Trước đó vào tháng 7 năm 2017, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tuyên phạt Nguyễn Minh Hùng.
Và Võ Mạnh Cường cùng 12 năm tù về tội buôn lậu.
Bảy bị cáo khác bị kết án về tội buôn lậu và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Đến cuối tháng 10 năm 2017, Tòa án nhân dân cấp cao tại tp hcm.
Xét xử phúc thẩm vụ án đã tuyên hủy bản án để điều tra lại.
Sau đó cơ quan điều tra đã thay đổi tội danh, đồng thời khởi tố thêm 3 bị can.
Nâng tổng số bị can trong vụ án lên 12 người cùng về tội buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Sùng A Tồng.
Còn gọi là Tùng, sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú tại thôn Pá Hu, xã Pá Hu, huyện Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái.
Về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Còn về tội vận chuyển trái phép chất ma túy, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Yên Bái.
Cũng ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lý A Lồng, sinh năm 1973.
Hộ khẩu thường trú tại bản Làng Sang, xã Nậm Khắt, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Và đối tượng Hà Thị Thơm, sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại xã Phù Nham, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Bị phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Yên Bái ra quyết định truy nã về tội mua bán phụ nữ.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi

Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.